nước mắm phú quốc
Nước mắm Phú Quốc là loại nước mắm không chỉ nổi tiếng tại Việt Nam mà còn được biết đến ở khắp nơi trên thế giới.
Vị ngon đến từ đảo Ngọc đã tạo nên một nét đẹp văn hóa trong ẩm thực vô cùng ấn tượng trong mắt khách du lịch.
Đến với Phú Quốc, khách du lịch không những được tham quan hòn đảo tuyệt đẹp mà còn được khám phá làng nghề nước mắm truyền thống với hơn 200 năm tuổi.
Với hương vị đậm đà cùng màu nâu đỏ cánh gián.
Đã tạo nên một loại nước mắm ngon tuyệt mà không nơi đâu có được.
Đó chính là nước mắm Phú Quốc.
Vùng biển xung quanh đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang có nhiều rong biển và phù du làm thức ăn cho các loài cá cơm.
Cho nên có nguồn lợi cá cơm rất lớn.
Việc sử dụng nguồn lợi này để làm nước mắm ở Phú Quốc.
Đã có lịch sử trên 200 năm.
Cuối thế kỷ 19, người dân trên đảo Phú Quốc đã bán nước mắm Phú Quốc sang Campuchia, Thái Lan.
Tuy nhiên, nước mắm Phú Quốc chỉ nổi tiếng từ những năm 1900.
đạt cực thịnh vào những năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
trong thời kỳ bao cấp ở giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Ngành sản xuất này mất dần thị phần.
Nhiều nhà thùng đóng cửa, chuyển nghề.
Tuy nhiên, kể từ khi nền kinh tế chuyển sang cơ chế thị trường, nghề làm nước mắm ở Phú Quốc dần dần hồi phục.
Nguồn gốc của nước mắm Phú Quốc được bắt đầu từ việc khai thác hải sản và săn bắn thú rừng.
Một số người dân ven biển đã khai thác gỗ trên rừng, tạo thành những con thuyền thô sơ để phục vụ cho việc đánh bắt cá.
Cá tươi thường dùng để phục vụ cho việc ăn uống hàng ngày của ngư dân.
Nhờ vào nguồn cá dồi dào mà việc đánh bắt cá cũng trở nên thuận lợi, giúp cho sản lượng đánh bắt ngày càng tăng.
Nhưng lượng tiêu thụ lại thấp đã khiến cho cá trở nên bị ương và rất khó sử dụng.
Để khắc phục vấn đề này, người dân nơi đây đã nghĩ ra cách bảo quản cá bằng cách ướp muối trong am sành, giúp cho chúng có thời gian sử dụng được lâu dài hơn.
Với những chuyến đánh bắt cá từ 2 đến 3 tháng mới cập bến, chúng đã làm thay đổi mùi vị của cá được ướp trong am.
Cá có mùi thơm và ăn rất ngon.
Từ đó ngư dân bắt đầu nghĩ đến cách chế biến cá thành nước mắm để làm một loại gia vị, làm tăng thêm hương vị cho các bữa cơm gia đình.
Ngoài biển thì đã cá tươi rồi, đem muối theo, rồi cá lên là mình muối liền, cá còn sống luôn, muối liền, đem vào đây.
Ngày xưa thì không có thì đo đo cái độ mặn, chỉ là theo cái cảm quan thôi, tức là thấy là nếm mà cái muối sao nào thì muối.
Hoặc là thấy con cá nó không tươi lắm hay là nó bị cứng quá thì xả muối ra, xả muối ra, xả nước ra lấy cho nó bơm nước cho nó vừa.
Nói chung hòa cái độ muối nó vừa phải.
Theo sử liệu, cư dân đảo Phú Quốc đã sớm đánh bắt được rất nhiều cá cơm quanh đảo.
Loài cá này nhỏ nhưng chắc thịt, có vị ngọt thơm khi nấu với muối, bắt chước kỹ thuật làm mắm của cư dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Dân đảo Phú Quốc đem cá cơm trộn với muối, rồi ủ trong những lu, tỉnh, khạp, làm bằng đất nung, đem phơi nắng.
Khoảng 12 tháng thì chắc lấy nước mắm ra dùng.
Từ chỗ tự làm để ăn trong nhà, tới chỗ đem bán khắp các tỉnh thành từ Nam chí Bắc, ai ai cũng nhận ra nước mắm Phú Quốc có vị mặn ban đầu rồi ngọt dịu về sau.
Mùi thơm và màu cánh gián đậm rất đặc trưng. Nước mắm cũng không loãng mà hơi sánh nhẹ.
Nhiều chủ nhà thùng lâu đời ở Phú Quốc cũng không thể giải thích tại sao.
Chỉ biết có thể những đặc trưng nói trên có được là do nhiều yếu tố thiên nhiên hợp thành.
Thứ nhất, nguồn cá cơm dồi dào sinh trưởng nhờ lượng rong tảo, sinh vật phù du quanh đảo.
Thứ hai là phương pháp sản xuất chỉ ốp cá với muối.
Thứ ba là tổng hòa khí hậu thổ nhưỡng.
Về cái màu sắc á, thì cái màu sắc của mình nó bắt mắt hơn, một ánh dáng.
Còn cái màu miền Trung thì màu màu màu trà.
Cách ủ trộm nó cũng khác hơn.
Người ta làm từ 6 đến 8 tháng thôi, mình tới 12 tháng.
Mà mắm Phú Quốc ngộ đó nha, để càng lâu càng ngon, để trong cái thùng gỗ để hoài 2 năm, 3 năm, để lâu càng ngon.
Từ chỗ sử dụng tỉnh, khạp, lu, hũ bằng sành sứ.
Khi quy mô sản xuất tăng dần, người làm nước mắm phải vào rừng, đốn cây bời lời, vên vên về xẻ ra rồi ghép lại thành thùng.
Bên ngoài dùng dây mây để quấn chặt, giữ thùng không bị biến dạng, bung nứt.
Mỗi thùng ủ nước mắm Phú Quốc thường chứa 7 đến 15 tấn nguyên liệu.
Số lượng dây mây để bệnh thành bó, quấn quanh thùng ủ cố định ở con số 100.
Và mỗi thùng dù lớn hay nhỏ cũng chỉ có đúng 8 bó sợi mây quấn bên ngoài.
Đường kính trung bình của thùng ủ từ 1,5 đến 3 mét.
Cao từ 2 đến 4 mét.
Nếu dùng liên tục, các thùng này có thể tồn tại hàng trăm năm.
Và những cái đai này là những sợi dây mây nhỏ.
Nó nối liền nhau tới một cái niềng mình đã nhìn thấy đây.
Để nó nén cái gỗ này nó khít lại, nó không bị chảy.
Cái dây mây này là lâu ngày quá nó sẽ sờn mòn.
Thì mình muốn xài lâu bền á, thì một năm mình phải sơn lại bằng dầu mít.
Pha cho tí dầu sơn cho có màu.
Rồi là cá mình chụp vô.
Theo anh Hà Tấn Tài, chủ doanh nghiệp tư nhân sản xuất nước mắm Đại Đức tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, chia sẻ về nghề làm nước mắm Phú Quốc truyền thống.
Nước mắm cá cơm thường ngon nhất từ tháng 7 tới tháng 12 hàng năm.
Cá cơm sau khi kéo vào lưới sẽ được rửa sạch bằng nước biển.
Sau đó dùng vật lớn xúc lên tàu, lựa bỏ cá tạp, tức là những loài không phải cá cơm.
Tàu đánh bắt cá cơm chở hàng chục tấn muối để ốp cá, theo tỷ lệ cố định bao đời nay là ba cá một muối.
Cá cơm ướp muối sẽ được đưa vào thùng gỗ ủ khoảng 10 đến 12 tháng.
Các nhà sản xuất đặt các thùng ủ, gọi là nhà thùng.
Nhà thùng thường sử dụng mái tôn, trên mái sẽ có một số tấm tôn bằng nhựa hoặc kính trong suốt để gia nhiệt giúp cá mau chín.
Sau thời gian ủ, sẽ rút lần đầu tiên cho ra nước mắm có độ đạm rất cao.
Ở Phú Quốc được cho là cao nhất, lên tới trên 30 độ đạm, gọi là nước mắm nhĩ.
Sau đó nhà thùng sẽ cho thêm nước muối vào.
Tiếp tục ủ để rút nước mắm long.
Loại này khoảng trên 20 độ đạm.
Các thùng ủ sẽ được luân phiên rút nước nhĩ, nước lông cho tới khi lấy hết đạm.
Sau đó các loại nước mắm này sẽ được pha chế, điều chỉnh, cho ra loại nước mắm có độ đạm phù hợp thị trường.
Với quy trình sản xuất nước mắm kỳ công, người Phú Quốc đã tạo ra một loại nước mắm có mùi thơm dịu, vị béo tự nhiên.
Độ sánh nhất định và kích thích cảm giác thèm ăn ngay khi thưởng thức.
Tại xưởng nước mắm Phú Quốc, Đại Đức, quy trình sản xuất nước mắm hoàn toàn bằng phương pháp tự nhiên.
Không dùng phẩm màu để tạo màu nước mắm như nhiều loại nước mắm kém chất lượng khác trên thị trường hiện nay.
Vậy nên những giọt nước mắm được sản xuất ra đều đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho sức khỏe người tiêu dùng.
Xuất phát từ nỗ lực phát triển làng nghề, xây dựng thương hiệu nước mắm Phú Quốc truyền thống.
Hội nước mắm Phú Quốc được thành lập năm 2000.
Từ đó hội viên là các chủ doanh nghiệp, nhà thùng tâm huyết với nghề.
Có kinh nghiệm và thâm niên trong sản xuất nước mắm truyền thống.
Nỗ lực tạo ra sản phẩm chất lượng, góp phần xây dựng và phát huy thương hiệu nước mắm.

Mình rất may mắn khi là mình đã có cái thương hiệu, giữ gìn thương hiệu cả hơn trăm năm nay rồi.
Đều các nước cả nước Việt Nam thì ai cũng biết nước mắm Phú Quốc.
Nói Phú Quốc là nói nước mắm.
May mắn cái điều đó, tức là cái đó là phải đâu phải đơn giản.
Là một cái sự quá trình lâu dài mới được cái thương hiệu đó.
Tôi thì muốn là cái nghề nước mắm truyền thống phải giữ.
Trường tồn. Cho dù phát triển du lịch phát triển thế nào.
Hay đảo Phú Quốc là một cái đặc khu hay là thành phố như thế nào.
Nhưng phải giữ cái làng nghề, không nên bỏ.
Tại vì nhắc tới Phú Quốc thì nhắc tới mắm Phú Quốc, gắn liền rồi.
Hiện nay Phú Quốc có khoảng 80 doanh nghiệp, nhà thùng sản xuất nước mắm.
Hàng năm cung cấp ra thị trường trên 30 triệu lít.
Doanh thu trên 600 tỷ đồng.
Nghề làm nước mắm ở Phú Quốc mỗi năm tạo việc làm cho hàng nghìn lao động địa phương.
Nước mắm Phú Quốc sản xuất bằng phương pháp truyền thống.
Được quản lý theo chuỗi, từ khâu đánh bắt cá, muối cá, vận chuyển về nhà thùng, ủ chọp.
Cá làm nước mắm là cá cơm tươi, trộn với muối theo công thức ba cá một muối.
Được ủ chọp từ 10 đến 12 tháng trong điều kiện lên men tự nhiên, tạo thành nước mắm.
Kế thừa ngành nghề di sản của cha ông.
Người làm nước mắm ở Phú Quốc chú trọng chất lượng sản phẩm nước mắm, đảm bảo dinh dưỡng, thơm ngon.
Nghề này đang tạo việc làm cho hàng nghìn lao động.
Và chuyển đổi dần theo hướng sản xuất quy mô hiện đại, đáp ứng được yêu cầu cao về chất lượng xuất khẩu.
Nước mắm Phú Quốc là được mình đăng ký bảo hộ ở châu Âu là từ năm 2000.
Cho đến cuối năm 2013 thì nước mắm Phú Quốc được khối Liên minh châu Âu.
Là 28 nước thành viên đã bảo hộ về cái sản phẩm chỉ dẫn địa lý này.
Tôi sẽ xin nói lại để cho người tiêu dùng biết được cái sản phẩm chỉ dẫn địa lý mình.
Vì chỉ dẫn địa lý này không riêng về hội nước mắm quản lý mà là của nhà nước quản lý.
Để góp phần tôn vinh những giá trị tinh hoa của nghề làm nước mắm Phú Quốc và phát triển nghề này theo hướng bền vững.
Tỉnh Kiên Giang đã lập đề án, xây dựng hồ sơ đăng ký, công nhận nghề truyền thống chế biến nước mắm Phú Quốc.
Là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Thời gian thực hiện từ năm 2020 đến năm 2025.
Việc xây dựng hồ sơ di sản sẽ góp phần bảo tồn tinh hoa và tôn vinh giá trị di sản văn hóa của nghề truyền thống chế biến nước mắm Phú Quốc.
Nhất là khẳng định chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Khẳng định mạnh mẽ giá trị thương hiệu sản phẩm nước mắm Phú Quốc.
Từ đó, tăng giá trị xuất khẩu và phát triển nghề truyền thống nước mắm Phú Quốc theo hướng bền vững vốn có của hòn đảo Ngọc tại đồng bằng sông Cửu Long.
Có thể nói, việc hoàn thiện các thủ tục theo quy định để trình UNESCO công nhận.
Nghề thủ công truyền thống chế biến nước mắm Phú Quốc là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Là việc làm cần thiết và cấp bách.
Điều đó không chỉ làm doanh nghiệp sản xuất nước mắm ổn định.
Mà còn tập trung nâng cao chất lượng và thương hiệu độc đáo của sản phẩm nước mắm Phú Quốc.
Tạo được niềm tin ở người tiêu dùng trong và ngoài nước thời gian tới ngày một xa hơn.